Mặc dù cơn bão số 2 đã suy yếu thành áp thấp, tuy nhiên hoàn lưu bão gây ra có thể gây mưa lớn cục bộ.
Lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp đô thị.
Để chủ động ứng phó với hoàn lưu cơn bão số 2.
Hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp tổng hợp diễn biến của hoàn lưu bão.
Từ ngày 2 tháng 7 đến nay, cơn bão số 2 đã gây mưa lớn tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
với tổng lượng mưa từ 100 đến 300 mm.
Tại Thanh Hóa, mưa lớn đã khiến sập một phần cầu Yên Hòa, huyện Tĩnh Gia làm 2 người chết, 3 người bị thương.
Khi tham gia giao thông vào đêm và sáng ngày 4 tháng 7.
Mưa lớn đã khiến hồ Đồng Chùa tại Tĩnh Gia, Thanh Hóa đầy nước và đang được xả tràn.
Mưa lớn sau bão có thể còn diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương chủ động các phương án tiêu hạ nước đệm.
Bơm tiêu úng khi cần thiết và sẵn sàng các phương án ứng phó kịp thời.
Cái lượng mưa mà nó không lớn nhưng mà tính cục bộ như này, tôi đề nghị là tiếp tục chúng ta phải đảm bảo cái an toàn hồ đập.
Cũng đề nghị là đảm bảo tuyệt đối cho giao thông.
Việc đầu tiên là phải thông suốt, trong đó đặc biệt đường bộ.
Chúng tôi cũng đề nghị các anh tập trung cho Tây Thanh Hóa, Tây Nghệ An, Tây Bắc Bộ.
Mặc dù bão vào bờ nhưng mà gió vẫn to thì chúng ta tôi đề nghị là tiếp tục kiểm soát chặt chẽ và chưa cho tàu thuyền ra khơi.
Dự báo trong chiều nay mưa sẽ tiếp tục lan rộng đến các tỉnh miền núi phía Bắc, trọng tâm vào Hòa Bình, Sơn La và Điện Biên.
Do đó các địa phương miền núi cần hết sức chú ý sẵn sàng phương án ứng phó mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất.
Nhất là các khu vực có nguy cơ cao và cung đường thường xuyên bị ngập sâu, sạt lở.